Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu đã đến kiểm tra tình hình công tác chỉ đạo khắc phục thiệt hại do mưa, lũ, sạt lở đất gây ra trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm các gia đình bị thiệt hại nặng nề do đợt mưa lũ sạt lở đất tại Yên Bái vừa qua.
Tại đây, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã chia sẻ những mất mát của người thân các gia đình và mong muốn các gia đình vượt qua đau thương, sớm ổn định cuộc sống.
Kiểm tra thị sát suối Thia và suối Nậm Đông chảy qua địa phận huyện Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương.
Nhất là vai trò của các trưởng bản cần làm tốt công tác thông tin, cảnh báo để người dân kịp thời sơ tán khi có tình huống thiên tai xảy ra.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị tỉnh Yên Bái tiếp tục tập trung giúp người dân ổn định cuộc sống, khẩn trương giúp đồng bào nhanh chóng có nơi ở.
Bố trí khu dân cư ở nơi ở mới, giao cho các lực lượng giúp từng gia đình dựng nhà mới, hỗ trợ tối đa nguồn lực tài chính giúp người dân trong việc dựng nhà mới.
Tập trung giải quyết thật tốt vấn đề môi trường, tránh phát sinh dịch bệnh, chủ động khắc phục nhanh chóng các công trình giao thông, thủy lợi, cơ sở hạ tầng khác.
Quy hoạch dân cư ổn định lâu dài, đảm bảo an toàn cuộc sống cho người dân, sử dụng nguồn hỗ trợ hiệu quả, tiết kiệm, công bằng, công khai, đúng đối tượng.
Và kịp thời để sớm ổn định cuộc sống và sản xuất của người dân nói riêng và tình hình chung của tỉnh.